Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình phối hợp với Sở Y tế tổ chức trao giấy chứng nhận hoàn thành thời gian cách ly cho 80 công dân trở về từ nước ngoài.
Trong quá trình cách ly tập trung, các công dân được kiểm tra sức khỏe hàng ngày và đã hai lần có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Các công dân hết thời gian cách ly tập trung tiếp tục thực hiện cách ly tại nhà trong 14 ngày để theo dõi tình hình sức khỏe.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã sắp xếp đưa công dân ra bến xe trung tâm thành phố để trở về địa phương.